Theo Trung tâm Phối hợp tìm kiếm Cứu nạn Hàng hải Việt Nam, thợ lặn đã tìm thấy xác tàu cá TH90282 TS.
Bị chìm sau khi va chạm với tàu Enicas 09 trên vùng biển Hải Phòng vào ngày 9 tháng 6 vừa qua.
Hiện các lực lượng đang chạy đua với cơn bão số 1 nhằm tìm kiếm các thuyền viên còn mất tích.
Sau nhiều lần nỗ lực lặn tìm kiếm với độ sâu khoảng 40 mét, sáng nay 13 tháng 6.
Đội thợ lặn đã phát hiện xác tàu TH 90282 TS.
Công tác tìm kiếm 4 thuyền viên trên tàu mất tích được sở chỉ huy phía trước khẩn trương tiến hành.
Với sự tham gia tại hiện trường gồm các tàu SIR 411, SIR 273, tàu CSB 8003 của lực lượng cảnh sát biển vùng 1.
Tàu Enigas 09 và TH 93899 TS.
Hiện nay, Sở Chỉ huy phía trước đang tiếp tục theo dõi tình hình cơn bão số 1 để có phương án tìm kiếm cứu nạn tiếp theo.